Thủ tướng trẻ tuổi Jacinda Ardern, người dẫn dắt New Zealand vượt qua đại dịch COVID-19 và những thảm họa khác, đã tuyên bố từ chức trong một thông báo gây bất ngờ.
Tại cuộc họp kín thường niên của đảng cầm quyền vào ngày 18 tháng 1, Thủ tướng Ardern cho biết bà không còn đủ can đảm để thực hiện công việc.
Theo bà, bà đã suy nghĩ trong suốt kỳ nghỉ hè về việc liệu mình có đủ năng lượng để tiếp tục đảm nhận vai trò này hay không và đi đến kết luận rằng bà không có đủ nữa.
Nhiệm kỳ thủ tướng của bà dự kiến sẽ kết thúc trước ngày 7 tháng 2.
Bà Ardern trở thành nữ nguyên thủ quốc gia trẻ tuổi nhất thế giới khi được bầu làm thủ tướng vào năm 2017 ở tuổi 37.
Bà đã lãnh đạo New Zealand vượt qua đại dịch COVID-19 và các thảm kịch lớn, bao gồm vụ tấn công khủng bố vào hai nhà thờ Hồi giáo ở Christchurch và vụ phun trào núi lửa Wildlands.
Một cuộc bỏ phiếu kín sẽ diễn ra trong ngày 20 tháng 1 để quyết định lãnh đạo mới của Đảng Lao động và cũng là thủ tướng mới.